Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mặc dù đã bước sang giai đoạn đầu tháng 4.
Nhưng đợt không khí lạnh vừa rồi vẫn có cường độ khá mạnh.
Và khiến cho thời tiết nhiều nơi tại Bắc Bộ chuyển sang trạng thái mưa rét.
Nhưng từ ngày mai trở đi, bộ phận không khí lạnh này sẽ có quá trình suy yếu chậm.
Nền nhiệt tại miền Bắc có xu hướng tăng trở lại, trời khô ráo hơn.
Ban ngày ở Đông Bắc Bộ có nắng với nhiệt độ trưa chiều.
Có thể quay trở lại ngưỡng 20 23 độ, có nơi cao hơn.
Cảm giác rét chỉ còn xuất hiện về đêm và sáng.
Trong 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ tăng chậm, mỗi ngày khoảng 1 đến 2 độ.
Tại Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới thời tiết cũng chuyển tốt, trời đỡ rét hơn.
Chỉ còn về đêm và sáng và mưa cũng dứt.
Trong ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Từ 21 đến 24 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ trong những ngày sau đó.
Hiện tại mưa đỉnh điểm tại Trung Bộ đã qua đi.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Những ngày tới, mưa sẽ giảm dần và dịch chuyển dần.
Xuống phía nam của khu vực.
Vẫn có những điểm xảy ra mưa vừa mưa to.
Do liên tục có mưa nên nền nhiệt độ tại khu vực Trung Bộ.
Trong thời gian tới có xu hướng thấp hơn.
So với trung bình năm cùng kỳ thời điểm này.
Cao nhất ngày mai sẽ phổ biến từ 20 đến 23 độ.
Sau đó tăng chậm mỗi ngày khoảng 1 hai độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong ngày mai nhiều mây, có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Sang 2 ngày tiếp theo mưa sẽ giảm đi.
Nhiệt độ trong thời gian tới hầu như.
Sẽ không vượt quá ngưỡng 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong thời gian tới.
Mưa cũng vẫn có khả năng xuất hiện đều.
Tại phía nam của khu vực.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to.
Đặc biệt là trong ngày mùng 4 và ngày mùng 5.
Bà con nơi đây cần hết sức lưu ý.
Với các hiện tượng lốc sét và gió giật mạnh.
Đi kèm trong cơn rông.
Còn về tình hình nhiệt độ, thời gian tới.
Ổn định ở mức cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Cũng có mưa rông trong 3 ngày tới.
Ngày mùng 4 và ngày mùng 5 có thể xảy ra.
Lốc sét và gió giật mạnh đi kèm trong cơn dông.
Do có mưa nên nền nhiệt độ.
Không quá cao, đạt 30 ba mươi ba độ.
Lúc trưa và đầu giờ chiều.